các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuyết Nga cùng với gia đình đến chùa Phước Lâm hay còn gọi là chùa Lầu ở huyện Tịnh Biên để cúng. Trong lúc bà Nga đứng chụp hình thì bất ngờ có nhóm khoảng 10 đối tượng đứng xung quanh.
Bà Nga bị một đối tượng trong nhóm này dùng tay xô đẩy rồi giật lấy sợi dây chuyền trị giá khoảng 20 triệu đồng đang đeo trên cổ.
Khi nạn nhân vừa quay lại thì thấy một phụ nữ khoảng 30 tuổi đứng gần nên nghi ngờ là người này đã tham gia giật dây chuyền của mình.
Và đã dùng tay túm áo nên đôi bên xảy ra cự cãi.
Cũng vào thời điểm này, ông Hòa đứng gần đó bước lại xem thì bị người thanh niên lạ mặt tay cầm viên gạch đánh vào đầu và ném vào người gây thương tích.
Ngay sau đó bà Nga cũng bị các đối tượng trong nhóm này dùng vật cứng đánh gây thương tích rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường tẩu thoát.
Sau khi vụ việc xảy ra, cả hai nạn nhân đã đến trung tâm y tế huyện Tịnh Biên khám và khâu vết thương.
Đến ngày 28 tháng 2, công an huyện Tịnh Biên đã bắt và tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Cũng như tiếp tục xác minh làm rõ và truy tìm các đối tượng còn lại.
Gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy, Đỗ Văn Sang sinh năm 1991, trú tại xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Gò Dầu khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu nhận tin báo của một người dân ở xã Phước Trạch về việc bị mất xe máy.
Công an huyện Gò Dầu đã tiến hành điều tra xác minh đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trên là Đỗ Văn Sang.
Qua làm việc, Sang thừa nhận mình đã trộm chiếc xe của người dân và mang đến huyện Trảng Bàng bán.
Để có tiền chơi game bắn cá và mua ma túy sử dụng, Sang thường đi bộ vòng quanh các tuyến đường, quan sát thấy bất kỳ xe máy của người dân nào để không có người trông coi.
Sang đến bẻ khóa hoặc nối dây bình của xe, nổ máy trộm xe sang Campuchia để bán lấy tiền.
Vận chuyển trái phép gần 4.000 bao thuốc lá nhập lậu, đối tượng Huỳnh Minh Thiện, 34 tuổi, trú tại thị trấn Dầu Giây, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Long Thành tạm giữ.
Trước đó vào lúc 16 h 30 phút ngày 28 tháng 2 tại km số 31 600 tỉnh lộ 769 thuộc xã Lộc An, huyện Long Thành, Công an huyện Long Thành đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Minh Thiện đang điều khiển xe ô tô chở số lượng lớn thuốc lá nghi nhập lậu.
Qua kiểm tra, phát hiện trong thùng xe này có.
Ba bốn trăm linh bao thuốc lá hiệu Z và 600 bao thuốc lá hiệu Hero, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu nói trên do Thiện mua tại cửa khẩu Thô Mô thuộc huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, về bỏ mối cho các tiệm tạp hóa ở thành phố Vũng Tàu để bán kiếm lời.